Điều tra, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp của mình. Ngoài vụ án trên, hai đối tượng còn khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Bến Tre và huyện Châu Thành. Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày hôm qua, Lầu Năm Góc tuyên bố Mỹ đã tiêu diệt Sanafi Anas, thủ lĩnh nhóm Khorasan, một nhóm đồng minh của mạng lưới khủng bố Al-Qaeda ở Tây Bắc Syria.
Tên này đã bị tiêu diệt trong cuộc không kích của liên quân do Mỹ đứng đầu vào một số mục tiêu ở miền Tây Syria.
Sanafi Anas đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo tài chính cho hoạt động của nhóm Khorasan, đồng thời tổ chức mạng lưới để các tân binh đi từ Pakistan sang Syria thông qua Thổ Nhĩ Kỳ.
Đối tượng này cũng thường xuyên chuyển nguồn tiền từ các nhà tài trợ vùng vịnh tới Iraq và tới tay các lãnh đạo của Al-Qaeda ở Pakistan và Syria.
Cảnh sát Israel cho biết họ đã bắn hạ đối tượng tấn công trạm xe buýt sau một cuộc đấu súng.
Theo tay súng có tên là Assam Al-Arai đến từ Shuafat, ngoại ô Jerusalem. Đối tượng này dùng súng lục để sát hại người lính và lấy khẩu tiểu liên của anh để bắn những người khác.
Được biết đã có một người chết và 11 người bị thương, trong đó có 2 người bị thương trong tình trạng nguy kịch.
Vào ngày hôm qua, một chiếc máy bay đã bất ngờ rơi xuống khu dân cư ở thủ đô Bogota, Colombia, chỉ 3 phút sau khi cất cánh từ sân bay Eldorado.
Vụ tai nạn đã khiến một tiệm bánh bốc cháy làm 5 người thiệt mạng và 7 người khác bị thương, trong đó có 2 người trong tình trạng nguy kịch.
Cảnh sát trưởng thành phố Bogota cho biết, 5 người thiệt mạng bao gồm một phi công, 3 hành khách và một người trong tiệm bánh.
Cơ quan hàng không dân dụng Colombia cho biết máy bay đang trên đường tới Guaymaran, cách Bogota 20 km.
Đây là vụ tai nạn máy bay cỡ nhỏ thứ ba.
Bogota trong vòng 3 tháng trở lại đây.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.